Chiều nay 12 tháng 11, chuyên cơ chở Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Việt Nam đã tới sân bay quốc tế.
Clark Pampanga của Philippines bắt đầu chuyến tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 31 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Đón đoàn tại sân bay, về phía Philippines có cố vấn an ninh quốc gia của Tổng thống Philippines.
Quan chức Bộ Ngoại giao Philippines. Về phía Việt Nam có Đại sứ Việt Nam tại Philippines Lý Quốc Tuấn.
Các cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Philippines. Trong chuyến công du lần này, từ ngày 12 tháng 11 đến ngày 14 tháng 11.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Việt Nam sẽ tham dự hội nghị cấp cao ASEAN 31.
Và các hội nghị cấp cao ASEAN cộng 3 với Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc lần thứ 20, cấp cao ASEAN cộng 1 với Trung Quốc.
Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, Hoa Kỳ, Canada, Liên minh châu Âu, Liên Hợp Quốc và Hội nghị cấp cao Đông Á lần thứ 12.
Tại Manila của Philippines. Nhân dịp này.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ tham dự hội nghị cấp cao Mekong Nhật Bản lần thứ 9 và hội nghị các nhà lãnh đạo.
Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP. Đây là sự kiện quan trọng nhất trong năm của ASEAN với sự tham gia của lãnh đạo.
Nước ASEAN và các đối tác đều là các nước lớn, các tổ chức ở khu vực và quốc tế quan trọng.